Kỳ nghỉ lễ Quốc khánh năm nay kéo dài 3 ngày nên lượng khách đổ về khu du lịch quốc gia Sapa cũng tăng cao đột biến.
Để đáp ứng nhu cầu tham quan nghỉ dưỡng của du khách, UBND huyện Sapa đã tổ chức nhiều chương trình đặc sắc thể hiện đậm đà bản sắc dân tộc, tạo ấn tượng đậm sâu trong lòng du khách.
Một trong những hoạt động văn hóa đặc sắc trong dịp nghỉ lễ lần này được Ủy ban Nhân dân huyện Sapa tổ chức, đó là lễ hội mùa thu với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Như chương trình biểu diễn hoạt động đường phố và tái hiện hoạt động văn hóa dân tộc vùng cao.
Lễ hội trên mây, ngày mùa trên danh thắng ruộng bậc thang Sapa đã mang lại nhiều cảm xúc cho du khách.
Vui lắm, nói chung là cực kỳ là vui. Hôm nay là thấy đông người, mọi người đều vào hòa vào cái không khí của cái tiết trời mùa thu hôm nay thì mình cũng rất chi là hứng khởi.
Để bảo đảm an toàn và đáp ứng đầy đủ các nhu cầu của du khách.
Huyện Sapa cũng bố trí nhiều lực lượng.
Tham gia hỗ trợ phân luồng giao thông, hướng dẫn tư vấn các địa điểm du lịch cho du khách.
Niêm yết giá tại các nhà hàng khách sạn không để tình trạng tăng giá xảy ra.
Ngoài các hoạt động huy động đoàn viên thanh niên tham gia phân làn đường cũng như là vệ sinh môi trường, rồi thì bóc dỡ quảng cáo.
Thì trong cái lễ hội mùa thu năm nay thì huyện đoàn đã huy động đoàn viên thanh niên tham gia một cái hoạt động, đó là tái hiện các cái văn hóa.
Của các dân tộc Sapa, trong đó thì chủ đạo đó là các cái hoạt động về văn hóa, văn nghệ, tái hiện các cái trò chơi dân gian như là ném pao, ném còn, đi cà kheo, rồi bịt mắt đánh trống.
Theo dự kiến, kỳ nghỉ lễ lần này Sapa sẽ đón khoảng 50.000 du khách, nâng tổng số du khách đã đón từ đầu năm lên trên 1,6 triệu lượt.
Đạt doanh thu về du lịch dịch vụ trên 2.000 tỷ đồng. Thông qua kỳ nghỉ lễ lần này, với các hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc.
Huyện Sapa mong muốn phát huy giá trị văn hóa truyền thống, góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của khu du lịch quốc gia Sapa.